Chính phủ mới đây đã ban hành nghị quyết số 97 thống nhất phương án hỗ trợ giảm tiền điện.
Giảm 10% tiền điện trước thuế VAT trên hóa đơn tiền điện cho các khách hàng sử dụng điện.
Bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín như đề xuất của Bộ Công Thương.
Thời gian hỗ trợ giảm tiền điện cho khách sử dụng điện là 3 tháng tại các kỳ hóa đơn tiền điện.
Đến tháng 9 hết kỳ hóa đơn tiền điện tháng 11 năm 2022.
Điều kiện để được hỗ trợ giảm tiền điện là các khách hàng sử dụng điện là các máy hoặc cơ sở sản xuất.
Đặt tại các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương thời điểm ngày 25 tháng 8 đang thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 và đang duy trì sản xuất trong các lĩnh vực doanh nghiệp chế biến, bảo quản thủy sản.
Và các sản phẩm từ thủy sản, doanh nghiệp chế biến và bảo quản rau quả, doanh nghiệp sản xuất hàng xuất khẩu.
Có kim ngạch tổng xuất khẩu năm 2020 trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Các doanh nghiệp này mua điện trực tiếp từ Tổng công ty Điện lực, công ty điện lực thuộc Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Hoặc các đơn vị bán lẻ điện khác.
Chính phủ giao Bộ Công Thương chủ trì, phối hợp với Bộ Tài chính và các cơ quan liên quan tổ chức triển khai.
Thực hiện theo đúng trình tự, thủ tục và quy định pháp luật, bảo đảm chặt chẽ, đúng đối tượng, không để trục lợi chính sách.
Chịu trách nhiệm toàn diện về nội dung, số liệu báo cáo.